Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết vừa ra lệnh truy nã đối với Trần Hồng Sâm, sinh năm 1988, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội tổ chức đánh bạc. Theo tài liệu điều tra, Trần Hồng Sâm tham gia đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức game bài Sóc VIP, sau đổi thành Sum VIP, Vua Club do Nguyễn Minh Thành cầm đầu và đã bị Công an quận Nam Từ Liêm triệt phá vào đầu tháng 10 năm 2021. Vai trò của Trần Hồng Sâm là phụ trách chuyển tiền.
Từ thẻ nạp vào sim điện thoại rồi bán cho khách thu tiền mặt. Ước tính số tiền giao dịch trong đường dây cờ bạc này lên đến khoảng 1.500 tỷ đồng. Cơ quan công an đã yêu cầu đối tượng truy nã Trần Hồng Sâm ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Từ mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày, một đối tượng tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã hai lần tìm cách sát hại chính bác ruột của mình.
Vụ việc vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an huyện Tân Yên điều tra làm rõ.
Ngày 28 tháng 7, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang nhận được trình báo của bà Nguyễn Thị Hiển ở xã Liên Trung.
Về việc bà phát hiện tại cửa nhà tắm của gia đình có một thanh kim loại được nối với dây điện từ ổ cắm.
Trước đó khoảng một tháng, bản thân bà Hiển cũng bị kẻ gian đầu độc bằng thuốc chuột phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Xác định vụ việc có dấu hiệu giết người, lực lượng công an đã tổ chức điều tra xác minh và vận động đối tượng Nguyễn Văn Bản.
Sinh năm 1992, cùng chú tại xã Liên Trung ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận do mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày, đối tượng đã nảy sinh ý định sát hại bác ruột của mình.
Đầu cắm này là do em tự làm ra hay nó có sẵn?
Đồn biên phòng Diễn Thành, bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao đối tượng tàng trữ 200 viên ma túy.
Cho công an huyện Diễn Châu xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 28 tháng 7 tại xóm 6 xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, đồn biên phòng Diễn Thành phối hợp với công an huyện Diễn Châu.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đinh Văn Hiển, sinh năm 1988, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ được là 200 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự luôn là nhiệm vụ khó khăn, gian khổ, nguy hiểm, áp lực công việc cũng rất lớn.
Tội phạm hình sự ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động. Với phương châm không khoan nhượng với tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu vẫn luôn giữ vai trò chủ công, mũi nhọn trong phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, quyết tâm giữ bình yên trên vùng biên cương của Tổ quốc.
Đầu năm 2021, tại địa bàn giáp danh giữa huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu và huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một vụ án giết người cướp tài sản mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu nhanh chóng vào cuộc, thành lập ban chuyên án.
Khẩn trương điều tra và xác định đối tượng gây án là Hù Văn Sinh, 29 tuổi, trú tại xã.
Nà, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Sau 24 giờ điều tra, truy bắt đối tượng, đến 13 h 30 phút ngày 4 tháng 1.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Hồ Văn Sinh đang lẩn trốn tại địa bàn huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Kết hợp của tôi là hai tổ công tác, một tổ là trực tiếp làm công tác khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi thì xác định rằng.
Là trong quá trình khám nghiệm tử thi ấy, thì không xác định được rằng là trong người nạn nhân là không có tiền.
Không có ví và không có điện thoại di động.
Thì mới kết hợp được rằng là cái đây là một đây xác định nhận định là đây là một cái vụ giết cướp.
Còn đây là đối tượng và tang vật trong một vụ án giết người mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu.
Đã triệt phá chỉ sau 83 giờ gây án vào tháng 1 năm 2022.
Đây chỉ là hai trong hàng loạt vụ án phức tạp đã được các cán bộ chiến sĩ phá nhanh, phá gọn.
Đảm bảo an ninh trật tự cho địa bàn tỉnh. Cái động lực để.
Phấn đấu thì nó là cái không ngại khó ngại khổ của cán bộ chiến sĩ, cái đồng tâm hợp lực để mình làm sao để cái mong muốn lớn nhất là sẽ làm nhanh nhất.
Hiệu quả nhất và tránh để lọt tội phạm và tránh làm oan người vô tội.
Diễn biến tội phạm ngày càng trở nên phức tạp, thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Điều này đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác điều tra hình sự phải có sự đam mê, tận tụy trong công việc.
Đối với các anh, mỗi ngày làm việc, mỗi vụ án là một sự nỗ lực để tôi luyện, hoàn thiện bản thân.
Giữ bình yên cho người dân vùng biên giới.
Với sự nỗ lực của tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ, đơn vị đã 3 năm liên tiếp nhận được cờ thi đua của Chính phủ.
Năm 2021, đơn vị vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương chiến công hạng nhì.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu là một trong những đơn vị điển hình.
Trong các phong trào thi đua, đặc biệt là với chức năng nhiệm vụ được giao.
Thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh trong những năm qua đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Ban giám đốc tỉnh.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh chống các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm hình sự.
Với khẩu hiệu dũng cảm trong chiến đấu, giản dị trong đời thường.
Chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu đã và đang kế tục xứng đáng các thế hệ cha anh đi trước.
Lập thêm nhiều thành tích, chiến công mới, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân lên hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào chiều ngày 29 tháng 7, trong khuôn khổ sự kiện Tuần Văn hóa Du lịch Phú Yên.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên đã tổ chức chương trình ẩm thực.
Xác lập 101 món ăn từ cá ngừ đại dương.
Với sự tham gia kiểm định của tổ chức kỷ lục Việt Kings.
Chương trình là một trong những điểm nhấn đặc sắc của tuần văn hóa du lịch Phú Yên.
Thu hút đông đảo sự quan tâm của người dân và du khách trong và ngoài nước.
Chương trình với chủ đề Cá ngừ đại dương tinh hoa của biển.
Với sự tham gia của 25 đội đầu bếp nổi tiếng đến từ 20 tỉnh thành trên cả nước.
Đã mang đến những món ăn đặc sắc, giá trị ẩm thực từ cá ngừ đại dương.
Một đặc sản nổi tiếng của tỉnh Phú Yên.
Xác lập 101 món cá ngừ đại dương.
Thì cái này thì từ lâu cái cá ngừ đại dương Phú Yên đã được biết đến.
Và coi như là một cái đặc sản của Phú Yên.
Thì ngành văn hóa thể thao du lịch muốn khẳng định bằng cái ý nghĩa của cái cá ngừ đại dương.
Và du khách đến Phú Yên là đây là cá ngừ đại dương là đặc sản của Phú Yên.
Chúng ta về xác lập 101 món là dần chúng ta và sẽ tổ chức các cái lễ hội lớn hơn.
Và chúng ta khẳng định cái thương hiệu cá ngừ đại dương của Phú Yên.
Đối với du khách.
Anh thì muốn quê hương giữa hai quê hương Bến Tre và Phú Yên.
Luôn là một trong những đơn vị kết nghĩa thâm tình về văn hóa và ẩm thực.
Và hy vọng trong làng ẩm thực chúng ta được có nhiều nơi sẽ phát triển nhiều món ăn mới hơn.
Và liên quan đến cá ngừ và thậm chí là phát triển được ra tầm thế giới.
Với 101 món ăn được chế biến.
Công phu kỹ lưỡng từ 75 chuyên gia, nghệ nhân văn hóa, ẩm thực trên cả nước.
Tổ chức Kỷ lục Việt Nam đã chính thức công nhận kỷ lục Việt Nam đối với sự kiện này.
Đây là một trong những kỷ lục ấn tượng về ẩm thực của các địa phương.
Góp phần lan tỏa những giá trị nổi bật của đất nước con người Việt Nam.
Đối với du khách trong và ngoài nước.
Tôi cho rằng đây là cái hoạt động rất là nghiêm túc.
Và nó thể hiện được cái trình độ chuyên nghiệp.
Và cái khả năng thể hiện những cái sáng tạo mới.
Của các đầu bếp Việt Nam đối với thực phẩm.
Và nhất là đối với món cá ngừ đại dương.
tôi nghĩ rằng không phải một trăm linh một mà sắp tới chính phú yên sẽ là người
Sắp tới, chính Phú Yên sẽ là người sẽ tự phá cái kỷ lục 101 này của mình trong thời gian sắp tới.
Cùng với sự kiện xác lập kỷ lục chế biến, công diễn các món ăn.
Từ cá ngừ đại dương nhiều nhất Việt Nam.
Tuần văn hóa du lịch tỉnh Phú Yên còn có nhiều sự kiện đặc sắc.
Như lễ hội cầu ngư.
Lễ hội tôm hùm sông Cầu, liên hoan nghệ thuật bài chòi.
Cũng sẽ diễn ra đến hết ngày 31 tháng 7.
Đây cũng là dịp để giao lưu xúc tiến, thúc đẩy hợp tác và giới thiệu những hình ảnh.
Phong tục đặc sắc của địa phương đến với bạn bè trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, thông qua mạng xã hội, đối tượng dụ dỗ lừa gạt tuyển lao động Việt Nam.
Sang Campuchia làm việc với hứa hẹn mức lương cao.
Sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên trái phép và bán vào cơ.
Cơ sở đánh bạc.
Đây là diễn biến nổi lên trong 6 tháng đầu năm 2022 của tội phạm mua bán người.
Thưa quý vị, có thể nói rằng 6 tháng đầu năm, tình hình tội phạm mua bán người.
Tiếp tục diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và đa dạng hơn.
Bởi mua bán người là tội phạm có nguồn thu lợi bất chính cao chỉ sau ma túy và mua bán vũ khí.
Và mua bán người được Liên Hợp Quốc xác định là một trong bốn loại tội phạm.
Nguy hiểm nhất được đưa vào chương trình phòng chống tội phạm toàn cầu. Do tin vào những lời.
Chào về việc làm và thu nhập hấp dẫn, đã có hàng trăm nạn nhân sập bẫy của các đối tượng mua bán người.
Khi đã đặt chân sang bên kia biên giới, việc nhẹ, lương cao không thấy đâu, mà là sự cưỡng bức lao động.
Ép nạn nhân làm việc trong các cơ sở đánh bạc, lừa đảo qua điện thoại.
Và khi không đáp ứng được yêu cầu sẽ bị các chủ cơ sở hành hung, đánh đập.
Trong trường hợp nạn nhân muốn quay về Việt Nam sẽ phải bỏ ra số tiền lớn để chuộc.
Có những gia đình đã phải trả cho các đối tượng hàng trăm triệu đồng để cứu người thân về nước.
Qua bên đó thì mình sẽ làm những công việc trên mạng, là một công việc công nghệ cao đấy.
Tham gia để kéo mọi người vào để chơi những trò cờ bạc trên mạng, lừa đảo trên mạng, chứng khoán, những app cho vay tiền.
Nói chung là toàn những trò lừa đảo thôi.
Không cứu con thì không đành, mà cứu con thì mình lại phải bỏ một số tiền ra như thế.
Mà bỏ tiền thì trong gia đình làm gì có tiền.
Thì hôm đầu tiên, hôm 24 thì chuyển là 150 triệu.
Đến hôm 27 ấy, thì là chuyển tiếp 120 triệu nữa.
Trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mua bán người, Ban chỉ đạo 138 Chính phủ, Bộ Công an và các bộ ngành địa phương.
Đã có sự quan tâm chỉ đạo triển khai quyết liệt các mặt công tác phòng chống mua bán người.
Trong đó thì lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò chủ công, nòng cốt, đi đầu trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, trong đó có tội phạm mua bán người.
Cụ thể những kết quả đạt được là như thế nào và thời gian tới Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này ra sao?
Đó sẽ là nội dung cuộc trao đổi của phóng viên chúng tôi với Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Vâng, trước hết xin cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm mua bán người diễn ra trong thời gian vừa qua?
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm mua bán người trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng diễn biến khá phức tạp.
Nạn nhân hiện nay không chỉ là phụ nữ, trẻ em mà đã xuất hiện tình trạng mua bán nam giới, mua bán trẻ sơ sinh, bào thai, mua bán nội tạng đẻ thuê.
Đáng chú ý, trong 6 tháng đầu năm 2022 xảy ra một số vụ mua bán người sang Campuchia.
Các đối tượng thường thông qua mạng xã hội để dụ dỗ, lừa gạt, tuyển mộ lao động Việt Nam sang Campuchia.
Làm việc với hứa hẹn mức lương cao, công việc thì nhàn hạ, sau đó tổ chức cho nạn nhân vượt biên và bán vào các cơ sở đánh bạc trực tuyến, cơ sở kinh doanh dịch vụ massage.
Nhiều nạn nhân bị cưỡng bức lao động, muốn về nước phải trả một khoản tiền chuộc.
Từ tình hình tội phạm mua bán người như vậy, Bộ Công an đã có sự chỉ đạo như thế nào để công tác đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này đạt được hiệu quả, thưa đồng chí Thứ trưởng?
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt, đồng bộ các mặt công tác đấu tranh phòng chống mua bán người, trong đó tập trung vào một số biện pháp.
Thứ nhất, tham mưu cấp ủy chính quyền các địa phương quan tâm giải quyết các vấn đề về lao động, việc làm cho nhóm đối tượng có nguy cơ cao là nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Thứ hai là tuyên truyền nâng cao nhận thức cho các cá nhân, gia đình, cộng đồng về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người.
Thứ ba, chủ động nắm tình hình ngoại biên tại cơ sở và trên không gian mạng, xác định tuyến, địa bàn trọng điểm, phức tạp và ra dựng các đường dây, băng nhóm hoạt động phạm tội mua bán người để tập trung đấu tranh ngăn chặn.
Bốn là ứng dụng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân và phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an xã, thị trấn chính quy.